Và như chúng ta đều biết được rằng là ngày nay các nhà khoa học đang khi mà xã hội phát triển vậy nền y học cũng phát triển với các lĩnh vực như vậy.
Thì thường thường cũng tìm về những nguồn dược liệu tự nhiên.
Mà Việt Nam lại là một cái nơi mà được cho là có cái nguồn dược liệu cũng như là về tự nhiên rất là phong phú.
Vậy thì điều đó sẽ giúp cho cái việc mà áp dụng cái công nghệ nano vào sử dụng trong y dược học rất là phát triển ở tại Việt Nam.
Vậy thì với giáo sư Nguyễn Đức Nghĩa có thể cho biết được rằng là tại Việt Nam thì cái ứng dụng công nghệ nano trong lĩnh vực y dược học.
Được diễn ra như thế nào trong những thời gian vừa qua.
Và đặc biệt hơn nữa là giáo sư Nguyễn Đức Nghĩa có thể cập nhật những tiến bộ mới nhất của Việt Nam cho khán giả biết về cái công nghệ nano đang được ứng dụng trong y dược học.
Về ứng dụng công nghệ nano trong y dược học hiện tại ấy, thì nói chung.
Để phòng chống phòng.
Phòng ngừa và chữa những bệnh ung thư, những bệnh mãn tính và những ác tính như bệnh ung thư, bệnh sốt, như bệnh tiểu đường, rồi bệnh tê thấp hoặc là bệnh như là đột quỵ.
Thì người ta sử dụng đến hợp chất thiên nhiên cộng với công nghệ nano và kỹ thuật chế tác của phương Tây, y học phương Tây.
Để tạo ra những loại thuốc mới.
Nhằm tránh những cái nhược điểm của y học cổ truyền và tránh những nhược điểm của y học phương Tây.
Thì hiện tại thì việc nghiên cứu thuốc mới trên cơ sở ba công nghệ y học cổ truyền, công nghệ phương Tây và công nghệ nano.
Thì hiện tại là tất cả các phòng thí nghiệm trên thế giới đang nghiên cứu.
Trong đó có Việt Nam.
Thì nắm bắt được cái trào lưu này.
Các nhà khoa học.
Của Viện Hàn lâm Khoa học Việt Nam.
Cộng cùng với các phòng thí nghiệm trên thế giới.
Như ở Nhật Bản, ở Úc, ở Mỹ, ở Hàn Quốc.
Kết hợp với phòng thí nghiệm nghiên cứu vật liệu nano của nhà máy sinh phẩm Việt Nam.
Đã chế tạo ra một loạt các sản phẩm khoa học.
Cấu trúc nano từ thiên nhiên.
Như là ví dụ, tôi nói ví dụ.
Như ví dụ như rutin từ hoa hòe, curcumin.
Từ nghệ vàng. King Collagen.
Từ gừng.
Rồi artemisinin từ cây thanh ngao hoa vàng.
Từ saponin, từ sâm Ngọc Linh.
Và tam thất.
Đấy là những các sản phẩm cấu trúc thiên nhiên, cấu trúc nano.
Bằng những công nghệ hiện đại.
Như công nghệ micelle, rồi công nghệ sol gel siêu hạt nano.
Rồi công nghệ tự lắp ghép phân tử.
Đó là những công nghệ chính để chế tạo ra thuốc.
Với những cái vật liệu.
Cấu trúc nano này.
Thì nhà máy sinh phẩm Việt Nam đã sản xuất ra.
Một số sản phẩm có những dược tính rất cao.
Có sinh khả dụng lớn cao và đáp ứng.
Nhu cầu chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe.
Chăm sóc sức khỏe của con người.
Thì nói chung công nghệ nano đã giúp chúng ta.
Không những ở Việt Nam, không những trên thế giới.
Và ở Việt Nam chúng ta đã đạt trình độ.
Ngang tầm với trình độ của các phòng thí nghiệm.
các phòng thí nghiệm nghiên cứu về
Về dược học nano trên thế giới.